Thành phố đã giao cho thằng nước sạch Hà Đông. Thế nhưng mà nước sạch Hà Đông cũng chưa về triển khai thực hiện, thì trên cái việc mà chủ đầu tư bây giờ chúng tôi cũng không thể kiến nghị là đơn vị nào được. Đấy, người ta vẫn hiện tại là vẫn đang ở để quản lý cái khu vực nhà máy, thế nhưng mà vấn đề thành phố đã giao cho Hà Đông rồi.
Nhưng mà Hà Đông cũng không tiếp quản và cũng không có báo cáo chính thức là có tiếp quản hay không.
Đây cũng là nguyên nhân chính khiến cho nhà máy nước sạch thì hoang hóa, trong khi người dân từng ngày trông mong nước sạch.
Đấy, lúc thì bảo là lấy nước ở mạch đây, lúc thì bảo lấy nước ở hồ Quán Sơn ra, lúc thì bảo lấy nước ở sông đáy.
Cho đến giờ phút này thì cũng khu dân cư chúng tôi vẫn chưa thấy có hệ thống nước.
Càng chờ thì càng không thấy thì mình đành cứ phải là tự là coi như là khai thác nước để dùng tạm thôi.
Việc chậm trễ vốn, quy hoạch thiếu hiệu quả không chỉ diễn ra tại Mỹ Đức.
Đây là những hình ảnh.
Mà chúng tôi ghi lại tại nhà máy nước xã Kim Lan.
Những dấu hiệu của sự xuống cấp nghiêm trọng đã bắt đầu xuất hiện.
Được xây dựng với mục đích mang nước sạch tới 1.000 hộ dân.
Nhưng cho đến nay, công trình được đầu tư hàng tỷ đồng này chỉ cung cấp được nước cho chưa đầy 500 hộ.
xây dựng từ năm hai nghìn ba kia nhưng mà đến năm hai nghìn mười ba thì mới bàn giao
Nhưng mà đến năm.
2013 thì.
Bàn giao cung cấp đủ thoải mái nhưng mà bây giờ là không có người dùng.
Nghĩa là bây giờ chỉ khoảng 1/3 dân người ta dùng thôi.
Chủ đầu tư vận hành ì ạch.
Công trình ngày càng xuống cấp.
Mặc dù đã xây dựng và sửa chữa trong suốt 15 năm, từ năm 2003 đến nay.
Tuy nhiên chỉ 3 năm trở lại đây, người dân Kim Lan mới biết tới nước sạch.
Đây là nguyên nhân khiến họ thờ ơ với chính lợi ích của mình.
Bỏ hơn 10 năm thì công ty Ngọc Hải này về bắt đầu về đấu thầu.
Gọi là đấu thầu 2/3 người dân dùng.
Còn 1/3 là hiện tại bây giờ công ty nước sạch, nói rõ là công ty nước sạch bảo là không có đầu tư đường ống được.
Cho nên hiện tại bây giờ tất cả từ đây lên trên kia là chưa có nước sạch.
Cái nước sạch nó không có đều đặn được.
Trao đổi với chính quyền xã Kim Lan về vấn đề này.
Đại diện chính quyền khẳng định, chính sự yếu kém về vốn và chậm trễ trong xây dựng của chủ đầu tư là công ty Ngọc Hải.
Khiến công trình nước sạch tỷ đồng vận hành hời hợt, kém hiệu quả.
Hiện nay ở Kim Lan ấy là cái việc cấp nước sạch là do một doanh nghiệp tư nhân.
Mà đơn vị này thì đến thời điểm này được thành phố giao từ năm 2014.
Tuy nhiên là cái năng lực tài chính của đơn vị này là hạn chế.
Cho nên là từ khi được giao từ năm 2014.
Thì cái việc mà triển khai để tiếp tục đầu tư và cải tạo cái hệ thống cũ là rất là chậm.
Thì qua thời gian cũng dài mấy năm thì xã cũng đã làm việc và đề nghị rất là nhiều lần.
Tuy nhiên là đơn vị là cũng không thực hiện được theo cái tiến độ mà huyện giao.
Chờ đợi nước sạch đã nhiều năm, nhưng đến khi có nước sạch.
Vợ chồng ông Tiến lại từ chối và vẫn dùng nước mưa, nước giếng thay cho nước sạch.
Mặc dù gia đình nằm ngay sát nhà máy này, nhưng dường như niềm tin của họ về nước sạch đã không còn.
Chẳng hiểu cái nhà máy nước là nó như thế nào.
Ngày xưa tôi làm ở đây đây, tôi làm cho hội nước sạch này.
Cái nước sạch này nhố nhăng lắm nên tôi không thích.
Họ nương nhờ vào nguồn nước từ trời, từ đất, bỏ lại phía sau những lời hứa hẹn.
Những đề án nước sạch hàng năm và cả những công trình rỉ sét theo niềm tin ấy. 30.
Triệu đồng là con số mà ông Đức đã bỏ ra cho hệ thống này.
Thay vì chờ đợi vào những máy móc rỉ sét trong các công trình nghìn tỷ vận hành.
Ông Đức cùng nhiều hộ dân khác đã tự xây cho mình một nhà máy nước thu nhỏ.
Cái vùng này là coi như bảo nhà tôi là lắp người đầu tiên, vẫn coi như vẫn có mùi thuốc tù.
Tiếp đến bình thứ hai này rồi đến bình thứ ba thôi cho thêm cái muối này nữa. Nó.
Cái mùi nó kiểu nó mùi thum thủ như là như ta gọi là cái mùi gỗ ngâm.
Tự cứu lấy mình có lẽ là cách mà nhiều người dân bị bỏ lại phía sau trong ngày nước sạch thế giới.
Vẫn đang thực hiện hàng ngày, hàng giờ.